Cơ quan chức năng thành phố Hà Nội sẽ xử lý nghiêm cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú như khách sạn, quán bar, karaoke, homestay nếu như phát hiện kinh doanh buôn bán bóng cười.
Đây là kế hoạch vừa được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành và triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Kế hoạch yêu cầu đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về phòng chống ma túy, tác hại của ma túy, bóng cười.
Nhằm tạo chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức của tầng lớp nhân dân, góp phần phục vụ có hiệu quả công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô.
Tăng cường công tác phối hợp giữa các sở ngành trong phòng ngừa, đấu tranh xử lý vi phạm liên quan tại cơ sở kinh doanh có điều kiện và dịch vụ nhạy cảm về an ninh trật tự và kinh doanh sử dụng khí gây cười dinitơ monoxide.
Cơ quan chức năng thành phố Hà Nội sẽ kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú như khách sạn, quán bar, karaoke, homestay. Nếu phát hiện kinh doanh buôn bán bóng cười, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy sẽ xử lý nghiêm.